Trong cuộc họp sáng nay 24 tháng 8, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã quyết định từ ngày 1 tháng 9 tới đây.
Sẽ thí điểm các hoạt động kinh doanh ở các nhà hàng, quán bar sau 24 giờ trên địa bàn quận Hoàn Kiếm.
Vào 3 ngày cuối tuần nhằm tạo cú hích cho phát triển du lịch.
Nhiều người dân bày tỏ ý kiến ủng hộ quyết định này, tuy nhiên muốn thực hiện được mục tiêu trên.
Và để đón 30 triệu lượt khách du lịch, Hà Nội phải thay đổi tư duy làm du lịch.
Tức là phải loại bỏ cơ chế, chính sách không phù hợp với thực tiễn cuộc sống, ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình.
ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân
Điều này vô hình chung tạo ra sự hụt hẫng với khách du lịch nước ngoài.
Vốn có những thói quen vui chơi, giải trí rất khuya.
Chính vì vậy, việc giờ giới nghiêm sắp được gỡ bỏ đã nhận được nhiều ý kiến bày tỏ sự đồng tình.
Cho rằng đây là cách để thu hút khách du lịch quốc tế hiệu quả, thiết thực.
Những người làm nghề kinh doanh trên địa bàn cũng vô cùng háo hức.
Bởi họ đặt niềm tin tưởng và kỳ vọng rằng quyết định này của người đứng đầu thành phố.
Sẽ là một lối đi mở cho hoạt động kinh doanh phát triển một cách vượt bậc.
Nhìn ở góc độ du lịch, chủ trương này sẽ kích thích phát triển các dịch vụ.
Sản phẩm phục vụ khách du lịch, kéo dài thời gian lưu trú của khách tại Hà Nội.
Và gia tăng doanh thu từ du lịch.
Có thể nói đây là cú hích mạnh mẽ trong cách quản lý ngành du lịch thủ đô.
Hà Nội về đêm rất đẹp và an toàn.
Đường phố tràn ngập ánh sáng và đông nghịt người.
Tôi rất vui khi được quan sát cách người Hà Nội sống, sinh hoạt, ăn uống và giải trí vào ban đêm.
Việc này là nó sẽ tạo nên cái sức hút không những cho giới trẻ trong Hà Nội.
Mà còn cho rất nhiều những người du lịch đến từ nước ngoài.
Và nó sẽ tạo nên một cái hiệu ứng là tất cả những thanh niên và tất cả những người nước ngoài.
Sẽ chọn khu phố cổ làm nơi mà dừng chân để vui chơi.
Rõ ràng, bỏ lệnh giới nghiêm ở Hà Nội là một quyết định đúng đắn.
Tại thời điểm này.
Khi mà nhu cầu về sự phát triển, giải trí, giao lưu, khám phá của con người đang ngày một tăng cao.
Tuy nhiên, bất kỳ sự việc nào cũng có tính hai mặt.
Các cơ quan chức năng cần phải quy hoạch chi tiết.
Đồng thời phải có bộ tiêu chuẩn, điều kiện của một điểm vui chơi, giải trí.
Được phép hoạt động sau 12 giờ, tránh ảnh hưởng đến cuộc sống sinh hoạt của người dân.